Tại tỉnh Quảng Bình, hơn 5 năm qua, một nhóm người dân tự nguyện đã âm thầm theo dõi bước chân của đàn voọc ở lèn đá Thiết Sơn, xã Thạch Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Họ đã góp phần bảo vệ loài vọc khỏi những kẻ săn bắt, nhờ đó mà đàn vọc không ngừng sinh sôi và phát triển. Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Người dân ở đây vẫn thường gọi người đàn ông này với cái tên thân quen là Tú Vọc, bởi ông là người có công lớn trong việc phát hiện và bảo vệ đàn vọc gáy trắng quý hiếm trên địa bàn suốt hơn 5 năm qua.
Nhiều đêm thao thức nghĩ về sự tuyệt chủng của loài vọc, ông Tú đã quyết định dành cả quãng thời gian còn lại để tự nguyện bảo vệ đàn vọc này.
Động vật hoang dã nói chung từ khi nhỏ tôi đã yêu rồi. Bây giờ về thì sau khi đi lao động thì gặp được, tôi phát hiện ra đây là cái loài voọc quý hiếm được ghi trong sách đỏ của Việt Nam và thế giới, thì tôi tổ chức đứng ra bảo vệ thôi.
Không chỉ âm thầm chăm sóc bảo vệ đàn vọc, ông Tú còn cảm hóa, khuyên nhủ nhiều tay thợ săn vọc khét tiếng ở trong vùng bỏ nghề, để rồi chính những người thợ săn lại quay đầu hoàn lương, tự nguyện tham gia tổ tự nguyện bảo vệ đàn vọc.
Anh Nguyễn Văn Hồng là một trong những trường hợp như vậy.
Trước đây là tôi làm một ngày là thường là tôi bắt là 90 con. Là sau đó là tôi đơm được một con vượn đầu bầy là một con vượn cái. Là tôi lên đi do bẫy thì thấy là con vượn đực nó ôm con vượn cái mà cả đàn là nó xoay quanh con vượn tôi đã bẫy được.
Tôi bắt con vượn về đó, tôi bảo với vợ con tôi thế này: bữa nay bố không làm vậy nữa, vì bố bắt thấy hắn mà có đồng tình giống cảm hóa giống như con người. Thì sau đó là tôi từ bỏ và thấy là đồng chí Tú lên khuyên ngăn tôi nữa.
Thì lúc đó là tôi với đồng chí Tú là năm 2013, tôi bắt tay với đồng chí Tú là tôi sẽ tình nguyện bảo vệ đàn voọc.
Sau 5 năm được bảo vệ, số lượng cá thể vò gáy trắng ở khu vực lèn đá này không ngừng tăng lên, từ chỗ vài chục con hiện đã có tới cả trăm cá thể.
Tuy nhiên, để có thể bảo vệ đàn vọc một cách khoa học cũng như duy trì được số lượng bầy đàn thì sự tự nguyện của ông Tú Vọc hay ông Hồng vẫn chưa thực sự là phương án mang tính bền vững.
Hướng sắp tới thì chúng tôi là những nhà chuyên môn mà cần phải có tham mưu cho tỉnh sẽ là khảo sát và xây dựng một cái đề án để thành lập ngay cái khu bảo tồn loài đối với cái loài này ở xã Thạch Hóa.
Nó đáp ứng được các cái tiêu chí và điều kiện để là thành lập một cái khu bảo tồn loài mang tính chất xã hội hóa.
Sự xuất hiện và phát triển về số lượng cá thể.
Voọc gáy trắng ở Thạch Hóa đã thu hút được sự chú ý của các nhà nghiên cứu sinh vật trong nước và quốc tế.
Tuy nhiên, việc bảo vệ chúng thì vẫn còn nhiều bất cập bởi chưa có cơ chế chính sách cụ thể.
Những người như ông Tú, ông Hồng rồi cũng sẽ già đi, đàn vọc thì ngày càng đông lên, rồi đây ai sẽ là người bảo vệ chúng?
Đây là vấn đề mà lãnh đạo tỉnh Quảng Bình cần sớm có các giải pháp thiết thực trong thời gian tới.